Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Liên bang Nga.
Về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật đã đến dự đại hội lần thứ 5 Hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng việc tiếp tục củng cố và không ngừng phát triển.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga, phát huy truyền thống tương trợ và luôn ủng hộ lẫn nhau.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào là nhu cầu và nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Trên cơ sở kế thừa tổ chức và kinh nghiệm hoạt động của Hội hữu nghị Việt Xô.
Một tổ chức đoàn kết của Việt Nam với nhân dân Liên Xô anh em do Chủ tịch Hồ Chí Minh thành lập từ những năm 50 của thế kỷ trước.
Thời gian qua, quan hệ chính trị Việt Nga có độ tin cậy cao và không ngừng được củng cố.
Năm 2015, kim ngạch thương mại song phương đạt 2,2 tỷ đô la Mỹ.
Hiện Nga đứng thứ 23 trên 116 nước và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với 113 dự án và tổng vốn đăng ký 1,1.

Của Việt Nam sang Nga trong vài năm trở lại đây tăng nhanh, hiện đạt khoảng 2,93 tỷ đô la Mỹ, tập trung chủ yếu vào lĩnh vực dầu khí, thương mại, nông nghiệp.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Nga và các đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ hơn nữa với Hội hữu nghị Việt Nga.
Phát huy tối đa vai trò trong hoạt động ngoại giao nhân dân, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của công tác đối ngoại.